Thành phố Hà Nội đang xem xét dừng hoạt động xe ba bánh kinh doanh dịch vụ chở hàng, chở người.
Và quy định dừng hoạt động đối với xe xích lô trên địa bàn thành phố.
Trước tình trạng ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố diễn ra phức tạp.
Hà Nội sẽ yêu cầu xe ba bánh phục vụ đi lại của thương binh và người khuyết tật.
Khi tham gia giao thông phải được đăng ký, đăng kiểm an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đồng thời, dừng hoạt động xe ba bánh kinh doanh dịch vụ chở hàng, chở người và xe xích lô trên địa bàn thành phố.
Các loại xe tải cung ứng thực phẩm, chở hàng cho siêu thị, trung tâm thương mại, chợ đầu mối.
Chỉ được phép hoạt động vào ban đêm.
Ubnd tp Hà Nội sẽ xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển việc làm, bảo đảm đời sống đối với thương binh có xe ba bánh.